Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã họp với Ban chỉ đạo quốc gia về xây dựng các đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Đây là phiên họp đầu tiên của Thủ tướng với Ban chỉ đạo để nghe báo cáo trực tiếp về tiến độ xây dựng.
Và kế hoạch triển khai thi hành luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Theo quyết định của Thủ tướng thì ba địa phương được thành lập đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Đó là Vân Đồn, tỉnh Quảng Ninh, Bắc Vân Phong, tỉnh Khánh Hòa, Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Về cơ chế ưu đãi chung cho ba đặc khu kinh tế, căn cứ vào nội dung của từng đề án và kết quả khảo sát thực tế.
Các thành viên hội đồng đã thực hiện thẩm định theo từng lĩnh vực được phân công.
Về luật dự thảo luật cũng đưa ra những quy định về miễn giảm tiền thuê đất, thuê mặt nước.
Tiền sử dụng đất và thuế sử dụng đất phi nông nghiệp, miễn thuế thu nhập trong vòng 5 năm.
Nhưng không quá năm 2030 đối với cá nhân khi có thu nhập thuộc diện chịu thuế phát sinh ở đặc khu kinh tế.
Những năm tiếp theo.
Số thuế thu nhập cá nhân phải nộp sẽ được giảm 50.
Hiện ba tỉnh đã có sự chuẩn bị tích cực cho các đặc khu này.
Tuy nhiên, vẫn có một số phát sinh trong quá trình thực thi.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

Vậy cho nên rằng là tỉnh Khánh Hòa cũng đã có những cái đề nghị, thì trong đó về ngành nghề ưu tiên.
Thì đối với lĩnh vực công nghệ cao y tế giáo dục.
Thì tỉnh Khánh Hòa hôm nay vẫn tiếp tục đề nghị với chính phủ và các đồng chí trong ban chỉ đạo và các bộ ngành.
Quan tâm bổ sung thêm một số ngành nghề ưu tiên để phát triển tại đặc khu Bắc Vân Phong.
Ví dụ như là công nghệ cao phục vụ công nghiệp quốc phòng, công nghệ vật liệu xây dựng mới, công nghệ sinh học.
Chuyển giao công nghệ trong lĩnh vực cao, công nghệ giám sát đại dương, công nghệ biển.
Đầu tư xây dựng phát triển hạ tầng các khu công nghệ cao, trung tâm công nghệ cao, dịch vụ y tế giáo dục chất lượng cao.
Thì đó là những ngành nghề nó sẽ cùng với những ngành nghề đặc thù ở trong đặc khu Vân Phong.
Để phát triển thành một cái khu hoàn chỉnh.
Để đảm bảo kịp thời ban hành các văn bản quy định chi tiết và hướng dẫn luật.
Không tạo khoảng trống pháp lý sau khi luật được ban hành.
Những vấn đề tồn tại đang được các địa phương.
Rút giải quyết về phương án thành lập đặc khu theo đề nghị của địa phương.
Phương án thành lập Bắc Vân Phong và đặc khu Phú Quốc có thay đổi so với phương án trước đây.
Đã trình với Bộ Chính trị khi xin chủ trương thành lập các đặc khu.
Tại phiên họp, các đại biểu đã nêu ý kiến cụ thể nhằm đưa ra các thể chế vượt trội, tinh gọn và riêng biệt.